Trong những ngày vừa qua, nhiệt độ tại Sapa, Lào Cai xuống thấp ở mức 7 độ C.
Thời tiết rét hại kèm theo sương mù và gió thổi mạnh. Do vậy, người dân ở Sapa đã sơ tán.
Hơn 200 con trâu xuống vùng thấp để tránh rét, bảo vệ tài sản của nhà nông trước thời tiết khắc nghiệt.
Do mùa đông ở Sapa, tỉnh Lào Cai kéo dài và khắc nghiệt, cây cỏ khan hiếm nên để bảo vệ đàn trâu.
Của gia đình, năm nay anh Giàng A Giảng, chú tại thôn Má Cha, xã Sapa, huyện Sapa.
Đã di chuyển hơn 20 km đưa đàn trâu của gia đình đến xã Tòng Sành.
huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai để tránh rét trong mùa đông này. Chắc là hai khu quá xuống đây và đứa trâu một tí mà trâu mới khỏe, một tháng hai tháng nữa là mang đi về đây cày được rộng. Chỉ có khu hết rồi, khu hết không ăn được. Mà ra đây nó có từ từ mà tí mới ăn được, núng mà tí trâu mới khỏe. Và đấy tháng 3 tháng 4 mới lấy cày được, mang về nhà cho cày để rộng.
Để tránh lây lan dịch bệnh cho đàn gia súc ở nơi đến, trước khi di chuyển đàn trâu đi tránh rét.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Sapa đã tổ chức tiêm phòng và cấp giấy chứng nhận.
Bảo đảm sức khỏe cho đàn trâu. Đồng thời thông báo cho các xã có đàn trâu đến tránh rét.
Tạo điều kiện cho người dân làm chuồng trại che mưa, che nắng.
Đối với lại các cái xã mà có cái điều kiện gần các cái xã vùng thấp.
Như là ở gần khu vực Cốc San này, hay khu vực ở cái Lai Châu này, hoặc là khu vực Tả Thàng.
Thì là sẽ có cái thông báo đến với các cái xã bạn để hướng dẫn cho trong cái thời gian rét xảy ra.
Thì di chuyển cái đàn gia súc về cái khu vực ấm hơn.
Và trong đó thì khi di chuyển đàn gia súc về cái khu vực ấm hơn.
Thì sẽ có những cái xác nhận.
Các cái quy định của các cái ở cái phần ở xã đi và thông báo đến với cái phần xã đến.
Hiện nay toàn huyện Sapa, tỉnh Lào Cai có khoảng trên 8 con trâu.
Trong đó có 200 con đã được sơ tán.
Ngoài việc đưa trâu đi tránh rét, các hộ dân đã chủ động dự trữ thức ăn tinh.
Như sắn nạo phơi khô, bột ngô để có thể cung cấp nguồn dinh dưỡng tốt.
Tăng sức đề kháng cho trâu trong mùa rét lạnh kéo dài ở Sapa.